Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng ở Quảng Nam xảy ra vào sáng sớm ngày hôm qua khiến 21 người thương vong.
Tất cả nạn nhân đều là người Quảng Ngãi đang trên đường ra Đà Nẵng khám và điều trị bệnh.
Không khí tang thương đã bao phủ khắp làng quê khi những đoàn xe cấp cứu đưa thi thể nạn nhân về với người thân, về với làng quê mình.
Ông Nguyễn Luận, 58 tuổi, ở thôn Thu Xà, xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa, đau đớn tột cùng khi nhận thi thể người vợ là bà Trần Thị Mấy và đứa con trai Nguyễn Trần Hữu Trung.
Gia đình có hai vợ chồng và con trai. Vì con trai đau bệnh nên bà Mấy phải đưa con ra thành phố Đà Nẵng chữa trị.
Sau 3 giờ chuyến xe xuất phát, ông đã nhận được hung tin.
Thôi hai bà con đi về nhà rồi xóa cái mổ tôi ra sao cũng được. Tính bà con đi luôn một lần đi. Trong 21 người trên chuyến xe tai nạn trên đều là người dân huyện Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi.
Như thường lệ, ngày hôm nay họ cùng người thân ra thành phố Đà Nẵng khám chữa bệnh. Đón công dân ở tại địa phương này rồi đưa đi Đà Nẵng khám bệnh. Thường là đi sớm để ra cho nó kịp đầu giờ sáng, kịp cho bà con họ khám bệnh. Rồi sau đó anh cũng trách nhiệm anh trở về lại luôn. Bước đầu thì chính quyền địa phương đó, anh em cũng đã thực hiện đi ra có cái nhà có người tử vong, trước mắt là động viên và thăm hỏi, sau đó sẽ huy động tất cả các nguồn lực để hỗ trợ cho bà con tử vong và những người bị thương trong hoàn cảnh điều kiện khó khăn.
Hiện thi thể các nạn nhân đã đưa về đến nhà để an táng.
Hôm nay và sẽ còn nhiều ngày sau nữa, cả làng quê bao trùm không khí tang thương trước sự ra đi bất ngờ của người thân của hàng xóm láng giềng.
Trong nỗi đau tận cùng đó, mỗi người dân thôn quê nơi đây đang hy vọng phép màu.
Sẽ đến với các nạn nhân còn lại đang phải cấp cứu tại bệnh viện.